Tối ngày 15 tháng 1, nhân dịp năm mới 2020 và Tết cổ truyền Canh Tý, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy và lãnh đạo Thành phố Hồ Chí Minh đã có buổi gặp mặt các cơ quan đại diện nước ngoài.
Tại thành phố nhằm thắt chặt tình hữu nghị, hợp tác giữa thành phố với các bạn bè quốc tế.
Tại đây, lãnh đạo thành phố giới thiệu những kết quả nổi bật về kinh tế, xã hội của thành phố trong năm 2019.
Và đánh giá cao sự chung tay, góp sức của các doanh nghiệp nước ngoài, tổ chức, bạn bè và đối tác quốc tế.
Việc tổ chức thành công các sự kiện đối ngoại và hội nhập quốc tế đã được thành phố bình chọn.
là một trong mười sự kiện nổi bật của thành phố trong năm hai nghìn mười chín
Đồng thời thành phố cũng chia sẻ phương hướng, nhiệm vụ phát triển của thành phố những năm tới.
Tập trung xây dựng chiến lược thúc đẩy hợp tác có trọng tâm, trọng điểm với các địa phương.
Của những nước có quan hệ đối tác quan trọng với Việt Nam.
Các thỏa thuận hợp tác hữu nghị của thành phố không chỉ dừng lại ở khung hợp tác.
Mà được cụ thể hóa bằng các nội dung và chương trình cụ thể, phục vụ lợi ích chung của thành phố và địa phương bạn.